Tại khu công nghiệp Biên Hòa 2, Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai đã tổ chức chương trình.
Tết Sum Vầy Xuân Kỷ Hợi năm 2019 với sự tham gia của gần 3.000 đoàn viên.
Người lao động và người thân của người lao động.
Tại chương trình, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đã biểu dương và ghi nhận những đóng góp của đội ngũ công nhân.
Lao động đối với sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương, đồng thời gửi lời chúc mừng năm mới ấm áp.
Hạnh phúc tới toàn thể đoàn viên, người lao động và thân nhân của người lao động.
Mong muốn công nhân lao động sẽ quay trở lại làm việc tại doanh nghiệp đúng thời gian quy định.
Với khí thế thi đua hào hứng, sôi nổi ngay sau kỳ nghỉ Tết.
Cũng trong chương trình, các công nhân được thưởng thức các tiết mục ca nhạc, tiểu phẩm hài.
Múa lân sư rồng với sự tham gia của các ca sĩ, nhóm nhạc, nghệ sĩ nổi tiếng.
Đến nay, các cấp công đoàn trong tỉnh Đồng Nai đã trao hơn 600.000 phần quà và hơn 4.000 vé xe.
Với tổng trị giá 200 tỷ đồng cho người lao động.